Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ về việc giao ngân sách nhà nước thực hiện việc quản lý, bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia.
Một nhiệm vụ được Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam thực hiện từ trước đến nay.
Sau khi lắng nghe các ý kiến, Thủ tướng nhấn mạnh an ninh an toàn đường sắt là vấn đề rất quan trọng liên quan đến tính mạng tài sản của nhân dân.
Ngành đường sắt có nhiều đặc thù, chịu sự chi phối của nhiều luật như luật ngân sách, tài sản công, luật đường sắt.
Có hệ thống đường ngang, lối đi tự mở qua đường sắt phức tạp.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính cùng các bộ ngành liên quan thống nhất có giải pháp khẩn trương.
Tháo gỡ vướng mắc về kinh phí quản lý, bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt quốc gia, không được để ảnh hưởng đến đời sống của người lao động.
Đồng thời phải bảo đảm thực hiện đúng, tuân thủ quy định pháp luật, trường hợp cần thiết, báo cáo cấp có thẩm quyền theo quy định.